Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết hôm nay, ngày 13 tháng 3. Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Tình hình không khí lạnh và nắng nóng trong một tháng tới. Người dân thành phố Hồ Chí Minh cần làm gì để
Tránh say nắng, đột quỵ. Gia tăng rủi ro thiên tai tại châu Âu. Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, từ nay đến ngày 10 tháng 4,
Không khí lạnh khả năng hoạt động với cường độ yếu và lệch đông, gây ra nhiều ngày mưa nhỏ, mưa phùn tập trung trong tháng 3 năm 2024.
Ngoài ra, nắng nóng có thể xuất hiện tại Tây Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ trong nửa cuối tháng 3 và tháng 4 năm 2024.
Nam Bộ và Tây Nguyên nhiều ngày nắng nóng, tập trung ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trên phạm vi toàn quốc tiếp tục xuất hiện các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như nắng nóng, sương mù.
Rông, lốc, xét, mưa đá, nguy cơ ảnh hưởng đến sản xuất và các hoạt động dân sinh.
Cũng trong thời gian này, nhiệt độ trung bình trên phạm vi toàn quốc cao hơn từ 1 đến 1,5 độ so với trung bình nhiều năm.
Trong đó, Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ cao hơn từ 0,5 đến 1 độ.
Từ nay đến ngày mười tháng 4, tổng lượng mưa tại các khu vực trên cả nước phổ biến thấp hơn từ 5 đến 15 mm.
Một số nơi ở Tây Bắc Bắc Bộ, Trung và Nam Trung Bộ thấp hơn từ 15 đến 40 mm so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Các vụ hỏa hoạn, cháy rừng, thiếu nước ngày càng tăng ở khu vực Nam và Bắc Âu.
Còn các nước ở vùng ven biển trũng lại đối mặt với nguy cơ lũ lụt, xói mòn và xâm nhập mặn.
Rủi ro từ các hiện tượng thời tiết cực đoan tăng tại châu Âu là nguyên nhân gây ra tình trạng mất đa dạng sinh học.
Suy giảm hệ sinh thái, ảnh hưởng trực tiếp đến sản xuất nông nghiệp và làm thiệt hại kinh tế hơn 1.000 tỷ euro mỗi năm.
Vượt xa khoản thiệt hại 650 tỷ euro trên toàn khối giai đoạn từ năm 1980 đến 2022. Cơ quan môi trường Liên minh.
Châu Âu khuyến nghị các nhà hoạch định chính sách của khối cần xây dựng kế hoạch giúp người dân ứng phó với hiện tượng thời tiết cực đoan.
Ưu tiên hàng đầu là cải thiện phạm vi bảo hiểm, thiết kế lại cơ sở hạ tầng và đưa ra luật để bảo vệ người lao động ngoài trời khỏi tình trạng nắng nóng.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong hôm nay 13 tháng 3.
Bắc Bộ, nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, gió nhẹ. Sáng và đêm trời rét.
Trung Bộ nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ, riêng vùng đồng bằng và ven biển, sáng sớm và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ, có nơi dưới 15 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 26 độ, riêng khu Tây Bắc từ 27 đến 30 độ, có nơi trên 31 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ. Riêng vùng đồng bằng và ven biển, sáng sớm và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù. Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, sáng và đêm trời rét.
nhiệt độ thâm nhất từ mười sáu mười chín độ
Mười sáu đến 19 độ, vùng núi có nơi dưới 16 độ. Nhiệt độ cao.
Nhất từ 21 đến 24 độ, có nơi trên 24 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ, sáng sớm và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ, phía Nam có nơi trên 20 độ.
nhiệt độ cao nhất từ hai mươi bốn hai mươi bảy độ có nơi trên hai mươi tám độ
nhiệt độ cao nhất từ hai mươi bốn hai mươi bảy độ có nơi trên hai mươi tám độ
Tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, ngày nắng, đêm không mưa, phía Bắc gió nhẹ, phía Nam gió đông cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ thâm nhất từ hai mươi hai hai mươi năm độ
Nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ, phía Nam có nơi trên 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió đông cấp 2, cấp
Nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ, có nơi dưới 17 độ.
nhiệt độ cao nhất từ hai mươi chín ba mươi hai độ có nơi trên ba mươi hai độ
Có nơi trên 32 độ.
Có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến.
Hai mươi sáu độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, riêng miền Đông từ 34 đến 36 độ.
Có nơi trên 36 độ. Quần đảo Hoàng Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông nam đến nam cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Ngày gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4, đêm gió nhẹ, sóng biển cao từ 1.
Thưa quý vị, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào tối hôm nay, ngày 13 tháng 3.
Quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.